Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vĩnh Long đã khởi tố bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Hoàng Hưng.
Sinh năm 1984, trú tại thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi xúc phạm quốc kỳ.
Vào ngày 13 tháng 2, trên đường đi từ Bình Dương về Vĩnh Long, Hưng đã dùng tay kéo ngã một cột cờ có gắn quốc kỳ.
Kéo rách một lá quốc kỳ. Chưa dừng lại, đối tượng này còn liên tiếp dùng bật lửa đốt cháy hoàn toàn lá quốc kỳ.
Đã kéo rách và một lá quốc kỳ treo tại một căn nhà ở đường Ngô Quyền.
Hưng là đối tượng từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản và hiện chưa xóa án tích.
Với hành vi sử dụng các trang mạng xã hội để quảng cáo, chào bán công khai số lượng lớn súng đạn cho nhiều đối tượng.
Ở các tỉnh thành trên khắp cả nước, Nguyễn Trung Hiếu đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Dương khởi tố và bắt tạm giam.
Tiến hành khám xét khẩn cấp các địa điểm có liên quan tới đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ 5 khẩu súng, 99 viên đạn và nhiều đồ vật dụng cụ linh kiện để chế tạo và lắp ráp súng.
Bốn đối tượng gồm 11 nam và 3 nữ đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại xã Hoàng Ngọc, huyện Hoàng Hóa.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với công an xã Hoàng Ngọc, huyện Hàng Hóa ập vào và bắt quả tang.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ 135 triệu đồng cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định tạm giữ đối tượng Phạm Công Anh.
Về hành vi tổ chức đánh bạc, Lê Bá Quý về hành vi gá bạc, đồng thời tạm giữ 8 đối tượng khác về hành vi đánh bạc.
Kiểm tra một quán cà phê võng trên quốc lộ 91, địa bàn thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang do Hồ Thị Ngọc Châu thuê.
Công an thành phố Long Xuyên đã phát hiện Châu cùng với ba đối tượng khác có dấu hiệu mua bán và tổ chức sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ khoảng 60 đoạn ống hút bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy với nhiều dụng cụ liên quan khác.
Test nhanh, các đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang ra quyết định tạm giữ hình sự đối với bốn đối tượng này.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, công an xã Ba Trang, huyện Ba Tơ đã bàn giao trên 7 mét khối gỗ.
Phát hiện trên hai ô tô chở gỗ khai thác trái phép.
Trước đó, công an xã Ba Trang phối hợp với kiểm lâm địa bàn phát hiện hai ô tô do đối tượng Nguyễn Lâm và Đặng Hữu Tuấn điều khiển vận chuyển gỗ trái phép.
Tại hiện trường phát hiện 17 khúc gỗ tròn châm trội, khối lượng khoảng 7 mét khối.
Ngoài ra còn có số lượng lớn lâm sản là củi.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ tăng vật, phương tiện và chuyển hồ sơ vụ việc cho hạt kiểm lâm huyện xử lý.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hậu Giang cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam ông Lê Phước Nhàn là giám đốc văn phòng đăng ký đất đai Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hậu Giang để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cùng ngày thì cơ quan an ninh điều tra cũng khám xét nơi ở, nơi làm việc bị can Nhàn.
Theo hồ sơ vụ án, công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Liêm, công ty Hà Liêm có địa chỉ tại thành phố Cần Thơ.
Chúng đấu giá quyền sử dụng đất, phần đất thuộc quỹ đất còn lại tại dự án khu dân cư hai bên đường Tây sông Hậu, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang với tổng diện tích là 3.500 m2, loại đất thương mại dịch vụ, thời hạn sử dụng 50 năm, số tiền đấu giá là 8,5 tỷ đồng.
Tuy nhiên, sau khi được giao đất và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, công ty Hà Liêm không triển khai xây dựng trụ sở theo cam kết mà ký hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho công ty Phương Nam, trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh với giá là 9 tỷ đồng.
Tiếp nhận hồ sơ chuyển nhượng vào tháng 11 năm 2021, ông Lê Phước Nhàn đã ký chỉnh lý giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho công ty Phương Nam mà không xin ý kiến Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Sau đó công ty Phương Nam thế chấp cho ngân hàng và được giải ngân 12 tỷ đồng.
Điều tra xác minh, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang xác định việc ông Lê Phước Nhàn ký chỉnh lý chuyển nhượng quyền sử dụng đất là không thực hiện đúng nhiệm vụ được giao, làm trái quy định của pháp luật về quản lý và sử dụng đất đai gây hậu quả nghiêm trọng, nên khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam ông Nhàn để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin về vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC Đắk Lắc.
Ông Trịnh Quang Trí nguyên là giám đốc CDC Đắk Lắk cùng với 4 đồng phạm vừa bị truy tố, chuẩn bị đưa ra xét xử.
Năm bị cáo gồm Trịnh Quang Trí nguyên là giám đốc CDC, Trần Thanh Mỹ nguyên trưởng phòng tài chính kế toán, Đặng Minh Tuyết nguyên phó trưởng khoa xét nghiệm, Trần Thị Nguyên Hằng nguyên là nhân viên khoa xét nghiệm và Đinh Lê Lê Na nguyên là nhân viên kinh doanh của công ty cổ phần Việt Á tại Đắk Lắk và Tây Nguyên.
Theo kết quả điều tra, trong quá trình triển khai kế hoạch thực hiện xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 phòng chống dịch bệnh COVID-19, Trí đã chỉ đạo Tuyết và Hằng liên lạc trao đổi với Lena để tạm ứng sinh phẩm, hóa chất, vật tư phục vụ xét nghiệm và hợp thức hóa thủ tục thanh toán.
Lúc này, Na đã xin ý kiến của Phan Quốc Việt là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Việt Á về việc cho CDC Đắk Lắk mượn hàng và đã được ông Việt đồng ý.
Theo hướng dẫn của Na, Hằng và Tuyết đã soạn thảo các công văn mượn.
Hàng gửi công ty trách nhiệm hữu hạn An Việt, công ty cổ phần thiết bị y tế và dược phẩm Thừa Thiên Huế, công ty cổ phần Việt Á để ký ký.
Trong năm 2020-2021, các cá nhân có trách nhiệm liên quan thuộc CDC Đắk Lắk đã lập, ký duyệt, hợp thức hóa hồ sơ của 6 gói thầu vào 6 đợt.
Trong đó có 4 gói thầu đã thanh toán và 2 gói thầu chưa ký kết hợp đồng và chưa thanh toán.
Sau khi CDC Đắk Lắc thanh toán tiền cho các công ty, các bị cáo trên đã hưởng lợi từ hàng chục đến hàng trăm triệu đồng từ Lê Na.
Kết quả điều tra xác định hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng là hơn 6,8 tỷ đồng.
Thưa quý vị, mở đầu sẽ là thông tin về vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC Đắk Lắk.
Ông Trịnh Quang Trí, nguyên giám đốc CDC Đắk Lắk và bốn đồng phạm vừa bị truy tố, chuẩn bị đưa ra xét xử 5 bị cáo gồm Trịnh Quang Trí, nguyên giám đốc CDC.
Trần Thanh Mỹ, nguyên trưởng phòng tài chính kế toán, Đặng Minh Tuyết, nguyên phó trưởng khoa xét nghiệm, Trần Thị Nguyên Hằng, nguyên nhân viên khoa xét nghiệm và Đinh Lê Na, nguyên nhân viên kinh doanh của Công ty Cổ phần Việt Á tại Đắk Lắk và Tây Nguyên.
Theo kết quả điều tra, trong quá trình triển khai kế hoạch thực hiện xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 phòng chống dịch COVID-19.
Trí đã chỉ đạo Tuyết và Hằng liên lạc trao đổi với Lena để tạm ứng sinh phẩm, hóa chất, vật tư phục vụ xét nghiệm và hợp thức hóa thủ tục.

Những ngày qua, nam em liên tiếp phát livestream trên mạng xã hội thu hút đông đảo người theo dõi.
Cô gây chú ý khi gợi lại chuyện tình cảm ồn ào trong quá khứ, không ngại tiết lộ góc khuất trong giới showbiz, kèm theo việc bóc phốt vài người nổi tiếng.
Trong các buổi livestream, nam em lần lượt tiết lộ chuyện tình cảm với một nam nghệ sĩ hiện đã có vợ con.
Ở video khác, cô kể về một nghệ sĩ mang danh Ngọc Nữ nhưng thường xuyên dùng chất kích thích.
Người đẹp còn hào hứng bật mí một nữ diễn viên trước đây từng là bạn gái cũ của chồng sắp cưới.
Bên cạnh việc tò mò tính xác thực câu chuyện, phần lớn khán giả tỏ ra ngán ngẩm bức xúc.
Trước những phát ngôn ồn ào của nam em và chồng sắp cưới.
Một số ý kiến đề xuất cơ quan quản lý cần vào cuộc và có biện pháp xử phạt thích đáng.
Đối với những chia sẻ gây tranh cãi, không có bằng chứng xác thực từ cặp đôi.
Sở Thông tin Truyền thông tp Hcm cho biết đã nhận được thông tin liên quan đến vụ việc.
Hoa Khôi Nam Em livestream gây ồn ào trên mạng xã hội, đã nắm thông tin đang tìm hiểu.
Và sẽ có phản hồi trong thời gian tới.
Liên quan vụ cô gái mất tích ngày 29 tháng Chạp, thi thể bị phân xác phi tang trong khu công nghệ cao.
Ở thành phố Thủ Đức. Để khám phá thành công vụ án, lực lượng tham gia phá án đã tập trung áp dụng.
Đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đấu trí, đấu lý nhiều giờ trước lời khai của đối tượng gây án.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng gây án Khoa khai nhận, chiều 8 tháng 2 nhằm 29 Tết, Khoa dụ chị Thống.
Qua phòng trọ số 14 dọn đồ đạc. Sau đó anh ta khóa cửa phòng trọ, dùng dao đe dọa uy hiếp chị Thống.
Nhằm ý đồ cướp tài sản. Sau đó Khoa dùng vũ lực tấn công và dùng dao đâm khiến nạn nhân tử vong.
Rồi hiếp dâm nạn nhân, đồng thời chiếm đoạt lắc tay và hai nhẫn vàng 4 số 9, sợi dây chuyền.
Đôi bông tai và 3 triệu đồng. Sau khi giết cô gái cướp tài sản để che giấu tội ác của mình.
Khoa dùng dao phân tử thi nạn nhân thành nhiều phần, bỏ vào túi ni lông màu đen.
Đem phi tang tại khu vực bụi cây rậm rạp ven đường nội bộ khu công nghệ cao thành phố Thủ Đức. Thì qua những cái bằng chứng, những cái chứng cứ thu thập được thì đối tượng Nguyễn Đăng Khoa đã thừa nhận hành vi giết người.
Trong quá trình làm rõ thì đối tượng Nguyễn Khoa liên tục thay đổi lời khai, kể cả là lúc đầu là hiếp dâm, sau đó mới giết và kể cả là cướp, sau đó lại thay đổi lời khai là giết trước và hiếp dâm sau và đến là cướp. Đó thì thay đổi là khai liên tục, và chúng tôi nó yêu cầu cũng đã có chỉ điểm đối tượng thì so sánh với những cái vật chứng thu được tại hiện trường thì xác định rất là rõ là đối tượng Nguyễn Khoa đã giết cô gái. Ngày 14 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Đăng Khoa về tội cướp tài sản.
Giết người, hiếp dâm. Qua việc nhanh chóng khám phá vụ án này, lực lượng công an tp.
Chí Minh đã cho thấy tinh thần quyết tâm đấu tranh với tội phạm, không quản ngại ngày đêm hay dịp lễ.
Tết, kiên quyết khám phá vụ án, truy tìm kẻ phạm tội trong thời gian nhanh nhất, nhằm đảm bảo tính.
Nghiêm minh của pháp luật.
Ngoài cái sự bất ngờ đối với lực lượng do là cái đối tượng nó gây án ngay khi nó tiếp xúc với nạn nhân và nó đã.
Có cái sự chuẩn bị trước nên chúng ta không thể kịp để phòng ngừa. Nhưng mà rất may là chúng ta cũng.
Đã phá trong vòng 24 giờ, đem lại cái sự bình yên đối với quần chúng nhân dân trên địa bàn thành phố.
Thủ Đức nói chung và gia đình của nạn nhân nói riêng. Và cái này cũng là cái sự hy sinh thầm lặng.
Đối với lực lượng công an Thành phố Hồ Chí Minh nói chung và công an thành phố Thủ Đức nói riêng.
Cái trách nhiệm của tất cả các đơn vị công an thành phố Thủ Đức và các.
Phòng nghiệp vụ đã thực hiện rất nghiêm theo chỉ đạo của đồng chí, của ban giám đốc, của bí thư thành ủy.
Trong cái việc thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm trước, trong và sau Tết Nguyên Đán.
Lãnh đạo Công an tp Hcm nhận định, việc khám phá thành công vụ án còn thể hiện sự.
Phối hợp chặt chẽ về nghiệp vụ giữa các lực lượng của công an tp Thủ Đức.
Thượng tá Nguyễn Đình Dương, Phó Giám đốc Công an tp Hcm đề nghị các đơn vị.
Tiếp tục phát huy trong thời gian tới. Đặc biệt lưu ý việc quản lý dân cư và kịp thời tiếp nhận.
Phản ánh của người dân để có hướng xử lý triệt để. Qua đó mong muốn lực lượng cần phối hợp hơn nữa.
Và nhanh chóng phá các vụ án để bảo vệ sự bình yên của nhân dân trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Nói riêng và thành phố Hồ Chí Minh nói chung.